Thông tin về vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Konglung Meiko, khu công nghiệp Trà Nấp.
Chiều nay, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ đã phát đi thông cáo về vụ cháy.
Theo Sở Thông tin Truyền thông thành phố Cần Thơ thì đây là vụ cháy lớn nhất, huy động nhiều lực lượng tham gia nhất từ trước tới nay.
Tại thành phố Cần Thơ với 56 phương tiện chữa cháy và trên 370 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Theo báo cáo của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ, trong quá trình chữa cháy vụ cháy này.
Đã nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy bị ngạt khí độc, bỏng và bị thương do kính vỡ đâm vào.
Hiện công tác khắc phục vụ cháy đang được khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp.
Cũng trong chiều ngày 28 tháng 3, trao đổi với cơ quan báo chí, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Nguyên nhân xảy ra cháy tại công ty Quang Lung, Meco là do chập điện.
Vừa qua nhiều thông tin cho rằng vụ cháy công ty may Quang Lung, Meco có nguyên nhân là do thiếu nước chữa cháy.
dẫn đến đám cháy kéo dài là không đúng.
Qua khám nghiệm thực tế hiện trường cho thấy, vào thời điểm xảy ra vụ cháy.
Các xe chuyên dụng của lực lượng phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp nước bình thường.
Nhưng do địa điểm đặc thù ở công ty chật hẹp nên dù xe có nhiều nhưng tiếp cận được đám cháy lại ít.
Đặc biệt, thời điểm xảy ra cháy, hệ thống phòng cháy chữa cháy ở công ty đã bị trục trặc, không có nước.
Cũng theo Công an thành phố Cần Thơ, hiện lực lượng chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Trong kho vẫn còn rất nhiều hàng hóa, chủ yếu là lông vũ.
Số hàng này rất dễ cháy nên công tác di chuyển phải đặt tính cẩn trọng lên hàng đầu, tránh lửa bùng phát trở lại.
Lực lượng chức năng phải vừa chuyển hàng, vừa phải tiếp tục phun nước, phòng biến cố xảy ra.
Bên cạnh đó, phía bảo hiểm cũng có mặt tại hiện trường để thống kê xác định thiệt hại của công ty.
Hiện lượng hàng hóa trong công ty chưa bị cháy cũng đã được đưa ra ngoài hơn một nửa.